Thực hiện chính sách nhân văn của Đảng và Nhà nước, khoan hồng của pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 10 án tù chung thân về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, trong đó có 5 bị cáo thuộc nhóm cầm đầu gồm Isonie, Hwen Eban, Izunie, Ithonie và Itimnie. 5 bị cáo bị kết án 20 năm tù giam cùng về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Các bị cáo còn lại nhận mức án thấp nhất từ 9 tháng tù cho đến 19 năm tù giam.
Hội đồng xét xử cũng đã tuyên 92 bị cáo trong vụ án phải có trách nhiệm bồi thường dân sự.
Đối với các cơ quan, tổ chức, cá nhân bị thiệt hại về vật chất và tinh thần. Diễn biến mới.